Trong khuôn khổ dự án Việt Nam Hàn Quốc hợp tác khắc phục hậu quả bom mìn sau chiến tranh.
Vừa qua tại huyện Quảng Ninh, tỉnh Quảng Bình, Đại sứ quán Hàn Quốc đã bàn giao hơn 200 máy rà phá bom mìn.
Cho Trung tâm Hành động Bom mìn Quốc gia Việt Nam.
Dự án Việt Nam Hàn Quốc hợp tác khắc phục hậu quả bom mìn sau chiến tranh được khởi động vào tháng 3 năm 2018.
Nhằm tăng cường năng lực quản trị bom mìn ở phạm vi quốc gia, bảo đảm an toàn và hỗ trợ phát triển.
Tại các khu vực ô nhiễm bom mìn, vật liệu nổ còn sót lại sau chiến tranh tại Quảng Bình và Bình Định.
Dự án nhằm hỗ trợ địa phương xác định khu vực ô nhiễm và loại bỏ bom mìn vật liệu nổ.
Bảo đảm an toàn cho người dân trong sản xuất và xây dựng công trình dân sinh.
Dự án đã hỗ trợ cho Trung tâm Hành động Bom mìn Quốc gia Việt Nam hơn 200 máy dò bom mìn.
Đây là những thiết bị có tính năng kỹ thuật hiện đại, giúp cho lực lượng khảo sát và rà phá phát hiện chính xác vị trí bom mìn vật liệu nổ.